niềm mong mỏi suốt hai mươi năm nay đã thành hiện thực ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân những ngày giáp tết
Hồn vào thành những cây tắc để biến thành hình thù độc đáo, kiếm tiền triệu trong dịp Tết. Những ngày cuối năm này, người dân xóm Tân Định, xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên vô cùng phấn khởi vì trong năm 2018 này, đường dây điện sẽ kéo về tận khu dân cư. Niềm mong mỏi suốt 20 năm nay đã thành hiện thực, ghi nhận của phóng viên truyền hình Nhân dân những ngày giáp Tết. Xóm Tân Định là khu kinh tế mới được thành lập từ năm 1998, có 20 hộ dân làm nông nghiệp.
Do nằm biệt lập và cách trung tâm xã Hòa Tân Tây, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Gần 10 km nên suốt 20 năm qua, tại đây chưa có ánh điện lưới quốc gia kéo về.
Không có điện, bà con phải dùng đèn dầu hay bình ắc quy.
Ai khá hơn thì lắp được tấm pin năng lượng mặt trời để thắp sáng và sử dụng thiết bị sinh hoạt, nhưng cũng không ổn định vì thiếu công suất. Hôm nay coi như người dân ở đây coi như ai cũng thích là.
Mặc dù quá bộn bề với công việc cuối năm Đinh Dậu, bảo đảm cho lưới điện quốc gia không bị gián đoạn trong dịp Tết.
Nhưng các kỹ sư công nhân ngành điện Phú Yên vẫn dành chút thời gian để khảo sát, sớm đưa điện lưới quốc gia về với bà con.
Được Bộ Công Thương đã duyệt rồi thì chờ vốn, có vốn thì sẽ thực hiện cái dự án này cho cái làng Tân Định để họ có điện.
Cũng hy vọng rằng thì từ đây tới cuối năm 2018 thì làng Tam Định sẽ có được.
Và chỉ trong năm 2018 này thôi.
Nhà nhà sẽ có ánh điện quốc gia bừng sáng thay cho ánh đèn dầu tù mù heo hút.
Một tín hiệu vui vô bờ bến đang dần đến với khu dân cư còn lắm khó khăn này.
Với phương châm không để người dân, đặc biệt là các hộ nghèo vùng lũ.
Hộ có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn phải thiếu gạo trong dịp Tết Nguyên đán.
Những ngày này, cùng với sự vào cuộc quyết tâm của các bộ ban ngành.
Trung ương, Ubnd tỉnh Yên Bái cũng đang chỉ đạo quyết liệt các sở ban ngành.
Ubnd các huyện, thị xã, thành phố bằng nhiều nguồn lực khác nhau phải quan tâm và chăm lo Tết.
Cho các hộ nghèo, đồng thời tổ chức tốt công tác tiếp nhận, cấp phát gạo.
Cứu đói của chính phủ đang được các địa phương tiếp nhận và phân phát một cách nhanh nhất.
Đến các hộ nghèo và nhân dân vùng lũ đón Tết.
Trong dịp Tết Nguyên đán 2018, tại Yên Bái, 6 trên 9 huyện thị được chính phủ.
Cấp hơn 414.

Ngay sau khi gạo của chính phủ được trở về địa phương, huyện Văn Yên đã tổ chức tiếp nhận.
Đồng thời chỉ đạo cho các cơ quan chuyên môn, các xã thị trấn tổ chức cấp phát ngay cho các đối tượng.
Đảm bảo đúng, đủ, kịp thời.
Đây là một cái chủ trương rất là đúng đắn và phù hợp với lòng dân.
Và cũng nhiều năm nay chứ không phải riêng năm 2018 này.
Nhiều năm nay thì chính phủ đã thể hiện cái sự quan tâm này.
Và đặc biệt là những bà con có những hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Thế mà nguồn lực của huyện, của xã, của địa phương và dòng họ cũng không thể đảm bảo được.
Thế cho nên là đối với bà con được mỗi một khẩu mà được trợ cấp 15 kg gạo để hỗ trợ cho bà con.
Trong dịp Tết này là hết sức có ý nghĩa và rất cần thiết.
Gia cảnh khó khăn với sáu miệng ăn trong nhà, trong khi người chồng lại bị ốm đau bệnh tật.
Cộng với gánh nặng là bố mẹ già, nay ốm mai đau.
Nên mọi gánh nặng lo toan của gia đình đều đổ lên vai của chị Đỗ Thị Lan.
Ở thôn 6, xã Yên Hưng, huyện Văn Yên.
Được sự quan tâm của Đảng, Nhà nước và Chính phủ trong dịp Tết này.
Hộ gia đình chị đã được cấp phát 90 kg gạo cứu đói.
Nhờ đó, gia đình chị đã yên tâm có gạo để ăn trong tháng Tết.
Nhà tôi rất phấn khởi vì đã được nhận hỗ trợ gạo của nhà nước.
Đã quan tâm đến gia đình tôi, gia đình hoàn cảnh khó khăn.
Chồng tôi ốm đau bệnh tật, bệnh nặng.
Bà già ốm đau giờ còn một mình trụ cột gia đình thôi.
Chúng tôi đã chỉ đạo cho các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Và vận chuyển đến tận các cái địa phương.
Trong một cái thời gian là đảm bảo làm sao mà trước ngày 23 Tết này là phải có gạo.
Số còn lại chúng tôi đang chờ Thủ tướng Chính phủ có quyết định.
Và cũng chỉ đạo cho các cục dự trữ nhà nước khu vực.
Là phải giao cho bà con nông dân là ăn Tết là trước ngày 27 Tết.
Cái số gạo này sẽ đến người dân.
Việc triển khai thực hiện xuất cấp gạo dự trữ quốc gia.
Để hỗ trợ cứu đói cho các địa phương là việc làm có ý nghĩa lớn lao.
Đậm chất nhân văn, thể hiện tinh thần tương thân tương ái.
Giúp những hộ dân còn thiếu đói được đỏ lửa trong những ngày Tết Nguyên đán.
Cổ truyền của dân tộc, tăng thêm niềm tin tưởng của nhân dân.
Vào sự lãnh đạo của Đảng, của Chính phủ.
Đây là năm thứ hai mà những người dân vùng lũ.
Ở xã Phìn Ngan, huyện Bát Sát, tỉnh Lào Cai.
Được ổn định ở nơi ở mới.
Hộ dân đã có nhà cửa khang trang ở vùng tái định cư.
Các công trình hạ tầng nơi đây cũng đang dần hoàn thiện.
Giờ thì người dân đang tái thiết lại cuộc sống của mình.
Để chào đón mùa xuân về và có những kỳ vọng vào năm mới.
Là một trong những hộ đầu tiên chuyển về nơi ở mới.
Sau hơn một năm, nhờ sự hỗ trợ của chính quyền địa phương.
Đến nay gia đình chị Chảo Liều Mẩy đã có một cơ ngơi khang trang ổn định.
Giờ thì không còn phải lo nơm nớp.
Mỗi khi mùa lũ về.
Xuân này, gia đình chị cùng với 35 hộ dân khác trong thôn.
Càng vui hơn khi mà điện, đường và nước sạch đã được hoàn thiện.
Bà con có thể yên tâm đón Tết.
Đây là năm thứ hai người dân Sủng Hoảng đón Tết ở nơi ở mới.
Mỗi hộ gia đình ở đây được nhà nước hỗ trợ 20 triệu đồng để di rời nhà ở.
Các tổ chức xã hội cũng quyên góp ủng hộ 30 hộ mất trắng gần 500 triệu đồng.
Cùng với đó, để tạo điều kiện cho bà con di dân tái định cư.
Yên tâm sản xuất, ổn định cuộc sống.
Tỉnh Lào Cai đã đầu tư hơn 10 tỷ đồng.
Xây dựng các công trình phúc lợi.
Để phục vụ người dân.
Đến nay, 100% số nhà được xây kiên cố thay cho nhà sàn gỗ trước đây.
Đời sống sinh hoạt, sản xuất và giao thông của người dân thuận tiện.
Năm nay thì nói riêng với khu tái định cư.
Năm nay khá ổn định, khá nhiều, khá được nhân dân ổn định ăn Tết.
Sang năm 2018 là bà con sẽ phấn đấu.
Để phát triển kinh tế và ổn định khá hơn.
Chúng tôi có phương án.
Cho tiếp tục cho các hộ gia đình.
Về những nơi mà có ruộng, có đất.
Có đồi núi để bỏ hoang.
Để dựng tạm những cái lán trại ở đấy.
Và chăn nuôi.
Cũng như là trồng cây sa nhân.
Phát triển cây sa nhân nằm trong vùng quy hoạch.
Và phát triển ruộng nước.
Để theo cái thời đúng thời vụ.
Và đặc biệt nữa là chúng tôi cũng đã chỉ đạo.

Dân trồng những cái xen canh.
Những cái cây ngắn ngày để.
Trong vụ mùa.
Để trồng xen lẫn ở dưới chân ruộng.
Một vụ để tăng thêm thu nhập cho bà con.
Có thể nói, một năm qua là một năm đầy vất vả.
Và khó khăn với người dân Sủng Hoảng.
Khi mà họ phải bắt đầu lại cuộc sống.
Ở một nơi ở mới.
Tuy nhiên, nhờ sự nỗ lực vượt khó.
Giờ đây, người dân Sủng Hoảng.
Có thể tự hào về những thành quả.
Mà mình đạt được.
Và cùng nhau chào đón.
Một mùa xuân mới an vui hơn.
Trong phần tin thế giới.
Tình trạng bạo lực leo thang tại Syria.
Người dân thành phố Hoa Liên, Đài Loan.
Đón Tết buồn.
Cao ủy Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn vừa ra thông báo cho biết.

Trong tuần trước ở các khu vực.
Do các nhóm đối lập kiểm soát.
Trong khi đó, các cuộc tấn công của Israel.
Nhằm vào hệ thống phòng không của Syri.
Cũng như việc mở rộng chiến dịch nhành ô liu.
Của Thổ Nhĩ Kỳ tại tỉnh Afrin.
Đang khiến cho cuộc xung đột ở Syri.
Có xu hướng lan rộng.
Theo thông báo của Cao ủy Liên Hợp Quốc.
Về người tị nạn, hơn 1.000 dân thường.
Syri đã bị thương vong từ ngày 4 đến 9 tháng 2.
Tại các khu vực do các nhóm đối lập kiểm soát.
Như tỉnh Idlib và Ghouta.
Đây có thể là một tội ác chiến tranh.
Và vấn đề này ở Syri sẽ được chuyển.
Tới Tòa án Hình sự Quốc tế.
Hôm qua mùng 10 tháng 2, Israel đã tiến hành.
Đợt không kích nhằm vào các hệ thống phòng không.
Vào mục tiêu có liên quan tới Iran ở Syri.
Sau đó quân đội Syri thông báo.
Đã bắn trúng một máy bay F-16 của Israel.
Cũng trong ngày hôm qua.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Cho biết một trực thăng quân sự của nước này.
Đã bị bắn hạ trong chiến dịch nhành ô liu.
Ở miền Bắc Syri.
Hai binh sĩ trên máy bay đã thiệt mạng.
Trước tình hình căng thẳng này.
Nga đã kêu gọi tất cả các bên liên quan.
Tại Syri kiềm chế.
Trong khi đó.
Tại thành phố Mosul của Iraq.
Những tiệm cà phê sách đã mở cửa.
Các buổi đọc thơ đã được tổ chức.
Và những sạp bán hàng đã xuất hiện trở lại.
Trên hè phố.
Cuộc sống yên bình trước kia đang trở lại.
Với người dân ở Mosul chỉ vài tháng.
Sau khi tổ chức nhà nước Hồi giáo tự xưng.
Bị đánh bật khỏi thành phố này.
Trên con phố Anuzafi.
Người dân Iraq đang tìm kiếm.
Những cuốn sách yêu thích.
Tại các quầy sách vỉa hè.
Mosul là một trong những trung tâm văn hóa.
Và thương mại của Iraq.
Đặc biệt nơi đây nổi tiếng với truyền thống văn hóa đọc.
Nhưng các nhóm thánh chiến Hồi giáo.
Đã đốt sách vở và phá hủy thư viện.
Của thành phố.
Mặc cho sự tàn phá mà bạn nhìn thấy.
Phía sau tôi, Mosul sẽ được xây dựng lại.
Nhờ những trí thức trẻ.
Tại diễn đàn sách này.
Đàn ông và phụ nữ ở mọi lứa tuổi.
Đang thảo luận về văn học, âm nhạc.
Chính trị và lịch sử.
Chỉ vài tháng trước, theo quy định của IS.
Việc mở một quán cà phê văn học như thế này.
Có thể bị trừng trị.
Bằng sự sỉ nhục hoặc bị giết.
Trong một thành phố bị chiến tranh tàn phá.
Người thất nghiệp cao và đang tái thiết.
Một cách chậm chạp.
Việc xây dựng lại nền văn hóa.
Không phải là một nhiệm vụ dễ dàng.
Nhưng các nhà trí thức của Mosul rất quyết tâm.
Sau khi cả thế giới nhìn thấy.
Hình ảnh máu, sự tàn phá và cái chết.
Chúng tôi muốn chứng tỏ rằng.
Thành phố này đã qua thời kỳ khó khăn.
Có những khía cạnh khác.
Sau 3 năm bị IS cai trị.
Việc xây dựng lại văn hóa của Mosul.
Đang được người dân Mosul nỗ lực tiến hành.
Ở khắp mọi ngóc ngách của thành phố.
Khẳng định nước này sẽ không trả lại đất đai.
Của hàng nghìn nông dân da trắng.
Bị tịch thu từ gần 2 thập kỷ trước đây.
Số tài sản này đã được phân chia.
Cho những người da đen không có đất đai.
Zimbabwe bắt đầu thực hiện.
Chương trình cải cách ruộng đất.
Theo kiểu cưỡng chế.
Khi tịch thu các trang trại thuộc sở hữu.
Của người da trắng để phân chia.
Cho người da đen không có đất đai.
Theo chính quyền cựu Tổng thống Robert Mugabe.
Chương trình cải cách này.
Là nhằm giúp đỡ những người da đen.
Vốn bị gạt ra bên lề xã hội.
Dưới thời thực dân Anh.
Các nhà phê bình đã chỉ trích.
Việc tái phân phối đất đai.
Là một trong những nguyên nhân.
Khiến năng suất ngành nông nghiệp giảm sút.
Biến Zimbabwe từ một đất nước.
Từng được coi là vựa bánh mì của khu vực.
Trở thành một nước nhập khẩu thực phẩm.
Trong nhiều năm gần đây.
Tuy nhiên, ông Mnangagwa khẳng định.
Cải cách ruộng đất là kế hoạch không thể đảo ngược.
Và đây là một phần trong chiến lược.
Cơ giới hóa, hiện đại hóa.
Tiến tới phát triển một ngành nông nghiệp.
Có năng suất cao.
mười năm người thiệt mạng
Gần 300 người khác bị thương.
Và hơn 800 người bị mất nhà cửa.
Đó là hậu quả của trận động đất.
Mạnh 6,4 độ Richter.
Xảy ra ngày 6 tháng 2 vừa qua.
Ở thành phố Hoa Liên, Đài Loan, Trung Quốc.
Tính tới thời điểm này.
Công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang diễn ra.
Với rất nhiều khó khăn trong khi năm mới.
Đang đến rất gần.
Khoảng 800 người.
Bị mất nhà cửa hiện đang trú tạm.
Tại hai trung tâm sơ tán.
Bà Trương Huệ Lan đã ở nhà khi trận động đất.
Xảy ra mặc dù kịp thời.
Thoát ra khỏi nhà khi động đất.
Mà không bị thương tích gì, nhưng bà đã mất.
Mọi thứ, bây giờ bà buộc phải.
Chuyển đến ở nhờ nhà người bạn.
Tôi đã mất nhà.
Căn hộ đó gần 273.000 đô la.
Và chúng tôi vẫn còn nợ.
Ngân hàng, chúng tôi vẫn chưa trả hết.
Khoản thế chấp, thậm chí chiếc xe.
Của tôi ở trong bãi đậu xe cũng không còn nữa.
Tòa trung cư Yunsui đang là trọng tâm.
Của cuộc tìm kiếm khi vẫn còn.
Hàng chục người mất tích sau trận động đất.
Các tầng phía dưới tòa nhà 12 tầng này.
Đã bị sập khiến nó nghiêng.
Một góc 50 độ và có nguy cơ.
Sụp xuống bất kỳ lúc nào. Những người.
Sống sót cho biết họ không còn tâm trạng.
Để đón Tết Nguyên đán.
Cũng giống như chiếc tủ lạnh.
Bị hỏng này, nếu bạn không thể thay thế.
Bằng một cái mới thì mọi thứ bên trong.
Sẽ không sử dụng được. Vì vậy.
Bạn phải tìm cách để mua một cái khác.
Hiện giờ chúng tôi không còn gì.
Không biết năm mới sẽ diễn ra như thế nào nữa.
Đã 5 ngày trôi qua kể từ.
Sau trận động đất, công tác cứu hộ.
Vẫn tiếp diễn dù vẫn còn.
Nguy cơ các đợt dư chấn mới.
Hy vọng cứu sống những nạn nhân động đất.
Mất tích vẫn còn le lói.
Những thông tin quốc tế vừa rồi.
Đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay.
Của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn.
Đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.